Thưa quý vị, dịch Covid-19 khiến kinh tế Việt Nam suy yếu cả cầu lẫn cung.
Các lĩnh vực như công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, tiêu dùng đều chứng kiến sự sụt giảm mạnh.
Gần 30% số doanh nghiệp chỉ duy trì được hoạt động trong vòng không quá 3 tháng.
Số doanh nghiệp chỉ trụ được trong không quá 6 tháng do thiếu cả thị trường đầu ra và đầu vào.
Dù đã hoạt động trở lại nhưng công suất của doanh nghiệp thức ăn chăn nuôi này đã giảm 40%.
Tương đương 1.500 tấn trên một tháng và 40% doanh thu.
Đây là hệ lụy của việc tái đàn lợn khó khăn.
Dịch covid 19 đã khiến mức tiêu thụ thịt lợn trên thị trường sụt giảm nghiêm trọng.
Đầu ra của ngành thức ăn chăn nuôi thu hẹp chưa từng có.
Chưa dừng lại, việc nhập khẩu nguyên liệu lúc này cũng là thách thức với doanh nghiệp.
Ngành thức ăn chăn nuôi thì nhập khẩu chủ yếu từ Argentina, Brazil hay Mỹ.
Và các nước châu Âu và Trung Quốc.
Các nước này hiện nay thì đang mải miết là chống dịch.
Nên là cái nhân công và tàu biển vận chuyển sang Việt Nam là đang rất khó khăn.
Những khó khăn của doanh nghiệp này cũng là những khó khăn chung của nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Và kinh doanh thức ăn chăn nuôi sau dịch covid mười chín.
Tính riêng tại Hà Nội, đến tháng 4 năm 2020, thành phố chỉ còn 31 cơ sở sản xuất.
Và hơn 1 cơ sở thức ăn chăn nuôi, giảm 20% so với cùng kỳ.
Bà con cũng không tái đàn.
Cộng với cái việc mà các cái kênh phân phối phải đầu tư rồi hỗ trợ.
Thì bà con bị thua lỗ thì sẽ ảnh hưởng đến cả chuỗi.
Bà con mà bị trang trại bị thua lỗ thì sẽ ảnh hưởng đến hệ thống phân phối trung gian.
Rồi từ đó thì cũng là ảnh hưởng đến nhà máy.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, đến giữa tháng 4 năm 2000.
Cả nước có gần 5 triệu lao động và khoảng 84,8% doanh nghiệp đang gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Riêng trong quý I đã có gần 35.000 doanh nghiệp phải rút lui khỏi thị trường.
Trong đó một số lĩnh vực như dệt may, du lịch thì mức độ tác động đến doanh nghiệp lên đến 100%.
Thưa quý vị, trong giai đoạn đại dịch và hậu đại dịch COVID-19.
Doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Đang là khu vực bị tổn thương nhiều nhất.
Để ổn định và kích thích nền kinh tế phát triển.
Chính phủ Việt Nam đã đưa ra nhiều gói hỗ trợ nhằm giúp doanh nghiệp phục hồi sau dịch.
Để vực dậy nền kinh tế.
Chính phủ đã đưa ra gói hỗ trợ tài khóa 180.000 tỷ đồng.
Cho việc gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Dự kiến khoảng 98% doanh nghiệp đang hoạt động.
Tức khoảng 740.000 doanh nghiệp thuộc diện được giãn thuế và tiền thuê đất.
Hỗ trợ tín dụng 300.000 tỷ đồng cho đối tượng được vay.
Là các lĩnh vực ít bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh và cần vốn để tăng trưởng mạnh.
Sau khi dịch kết thúc như sản xuất và nông nghiệp, thủy sản.
Các dịch vụ y tế, lĩnh vực điện, các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng bởi COVID-19.
Được giải ngân nếu bảo đảm khả năng trả được nợ.
Gói hỗ trợ an sinh xã hội lên tới 62.000 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch covid mười chín.
Đây là những gói tiền tươi từ ngân sách nhà nước.
Để hỗ trợ người dân trong đại dịch với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chính phủ cần phải sử dụng cái cơ chế của quỹ bảo lãnh tín dụng.
Đó là một cái quỹ mà ngay cả các nước lớn trên thế giới, chẳng hạn như Mỹ chẳng hạn, họ cũng sử dụng.
Mỹ thì họ kêu bằng Small Business Administration, được gọi tắt là SBA, là cái cơ quan tài trợ tiểu thương.
Thì ở Việt Nam mình cũng có quỹ bảo lãnh tín dụng.
Thì cái quỹ bảo lãnh tín dụng đó đến các ngân hàng, bảo lãnh cho các ngân hàng.
Để các ngân hàng cho vay các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà nếu không có cái quỹ bảo lãnh đó.
Thì các ngân hàng không cho vay các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tại vì tình hình sức khỏe của họ yếu kém hoặc là họ không có tài sản bảo đảm.
Tôi nghĩ là Chính phủ cần phải có cái chỉ đạo cũng như cái hướng dẫn cụ thể.
Rồi bản thân các tổ chức tài chính, các tổ chức tín dụng.
Cần phải có cái hướng dẫn đối với các doanh nghiệp.
Để các doanh nghiệp tiếp cận được nguồn vốn tốt nhất và để hồi phục được lại cái công việc.
Nếu chúng ta không làm tốt được cái kinh tế như vậy.
Thì bản thân tôi nghĩ rằng ngoài cái việc các doanh nghiệp đóng cửa.
Thì cái bài toán về thất nghiệp, tỷ lệ thất nghiệp sẽ gia tăng.
Thì đó là bài toán rất là đau đầu cho chính phủ.
Các chuyên gia nhận định, tùy từng lĩnh vực, tùy từng địa phương.
Mà nên có lộ trình mở cửa lại nền kinh tế sau dịch sao cho phù hợp.
Tuy nhiên, chính phủ cần tập trung tạo điều kiện tốt hơn về cơ chế tài chính.
Môi trường kinh doanh, chính sách phát triển để thúc đẩy sự hồi phục nhanh chóng của khu vực tư nhân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, các hộ kinh doanh cá thể.
Vì sự hồi phục nhanh chóng của khu vực này sẽ đóng góp lớn.
Vào tăng trở lại thu nhập của đại đa số người lao động của nền kinh tế.